không mang tính cạnh tranh không mang tính thi

và quan trọng hơn là nó không đại diện cho cái bản sắc
Của mình, cái mùi vị riêng Việt Nam là gần như không có. Và tôi tiếc nhất cái điểm là phim Việt Nam tự thi là phim không tốt. Theo tôi lên một cái phim nó.
Vui vẻ du lịch và làm cái phim là không mang tính cạnh tranh, không mang tính thi. Đây là không phải là cái phim thi, và quan trọng hơn nó không đại diện cho cái bản sắc, cái đại diện dân tộc Việt Nam, đại diện điện ảnh Việt Nam. Bởi vì thế này này, nếu các bạn để ý thì các phim các nước ấy,
Nó đều là một sứ giả văn hóa rất là mạnh.
Hoặc là nó giới thiệu được cái bản sắc văn hóa của nước họ.
Phong tục tập quán.
Những cái nét riêng tính cách.
Ví dụ như cái phim của Afghanistan.
Làm cái phim rất là nước xa xôi.
Là phim Bức thư gửi Tổng thống.
nhưng mà trong đó thì người ta thấy những cái điệu múa
Những cái điệu nhạc rất hay của Amsterdam.
Bạn hiểu được cái tinh thần của Augustin.
Nhưng cái phim của mình thì rõ ràng là phim nó lại là phim du lịch.
Chúng ta nói một cách cụ thể đi.
Nó tên là Nhắm mắt thấy mùa hè.
thì tôi thấy rằng cái phim đấy nhắm mắt thấy mùa hè
Thì nó lại phim du lịch.
Bối cảnh chủ yếu là Nhật.
Và cái người ta sẽ tìm hiểu câu hỏi là thế cái bản sắc Việt Nam ở đâu trong cái phim đấy.
Thì tôi cho rằng câu đấy nó sẽ rất khó trả lời.
Nó vui, dễ xem.
Nhưng không phải là phim hay.
Tôi muốn trích dẫn một cái ý kiến.
Trả lời phỏng vấn báo chí của.
Đạo diễn nghệ sĩ nhân dân Nhuệ Giang.
Sau khi mà bế mạc Liên hoan phim quốc tế Hà Nội.
Lần thứ năm vừa rồi chị ấy có trả lời thế này.
Các phim của nước ngoài đến ấy.
Và gây được ấn tượng với khán giả Việt Nam.
Thì chủ yếu là những phim.
Phản ánh hiện thực cuộc sống xã hội đương đại.
Và nó xoáy rất sâu vào thân phận con người.
Vào những cái góc rất khuất.
Của cái đời sống đầy nghiệt ngã.
Nhưng cũng mang đầy tinh thần nhân văn.
Còn phim Việt Nam thì lại không được như thế.
Chủ yếu là phim giải trí, chủ yếu là phim thương mại.
Nó cũng nhẹ nhàng, vân vân.
Thì với tư cách là một người làm phim.
Đạo diễn Lương Đình Dũng.
Có chia sẻ với quan điểm đó không ạ?
Vậy ý kiến của anh thế nào?
Chúng ta có thể nói rằng cái hương sắc Việt Nam.
Ở trong đó gần như chúng ta.
Nó không có nhiều nhiều cái hương vị.
Mà nó có một sự đặc biệt.
Ví dụ như chúng ta làm liên hoan phim.
Việt Nam chẳng hạn.
Thì chúng ta phải có cái đặc sắc.
Có cái cá tính, có cái nét.
Và có những gọi là.
Người ta phải nói nhìn được cái bề dày.
Ở trong đấy, văn hóa đời sống của người Việt.
Cho dù chúng ta chả cần được giải gì.
Thì chúng ta phải có những cái bộ phim như vậy.
Nhưng người ta đến thấy chúng ta có thể có một góc phim Việt Nam.
Nhưng chúng ta lại thấy.
Cái xu hướng của Hàn Quốc.
Cái xu hướng của nước khác.
Thì tôi cho rằng như thế là không được.
Chứ chúng ta không nói là không nên.
Thà vậy chúng ta chỉ chiếu đây là thương mại thôi.
Còn hoặc là cái công nghệ Hàn Quốc.
Công nghệ Mỹ thì chuyện đương nhiên.
Nhưng nếu chúng ta đi theo cái xu hướng ấy.
Thì tôi nghĩ rằng không được.
tôi đã để ý rất nhiều phim việt nam
Thiên về cảnh đẹp.
Có lẽ từ sau cái bộ phim Thắng Lợi.
Là cái bộ phim Tôi thấy hoa vàng trên cỏ xanh.
Thì lại đa phần là cái phim du lịch.
Tôi thật nghe phim mới nhất tôi vừa xem xong.
Tôi đã cách xem là thạch thảo cũng thế.
Nặng về du lịch, cũng lại quảng bá du lịch.
Thì phim rất nhạt nhẽo.
Thế tôi thấy rất nguy hiểm.
Nếu chúng ta đặt điện ảnh vị trí thấp quá.
Tức là chúng ta giao sứ mệnh cho nó.
Có lẽ là chỉ quảng bá du lịch.
Thế thì chúng ta thấy là nguy hiểm.
mình lại phải thấy rằng những cái phim
Đúng như chị Giang nói.
Tức là đi vào hiện thực xã hội.
Nó phản ánh những vấn đề của vấn đề nóng của xã hội.
Làm ai cũng cảm giác rằng có mình trong đấy.
Và cảm thấy rằng điện ảnh, đấy điện ảnh.
Chúng ta đây là cảm giác là phim truyền hình.
Có những phim thấy truyền hình nhiều hơn.
Với tất cả những cái mà chúng ta cho rằng.
Là cái sự yếu kém đi.
Tôi phải dùng từ yếu kém.
Của phim Việt Nam trong thời gian gần đây.
Nhất là trong cái thế đối sánh.
Với các phim nước ngoài.
Mà cùng tham dự trong một liên hoan.
Do ta là chủ nhà.
Thì trách nhiệm thuộc về ai?
Nói đúng hơn là trách nhiệm từ phía nhà nước.
Tôi có thể nói là như vậy.
Bởi vì như này này.
Những người làm phim ấy.
Xét cho cùng.
Thì họ cũng là những cái đơn vị kinh doanh.
Chúng ta cứ nhìn nhận theo cái cách đó.
Và nếu như anh ta làm phim.
Mà anh ta lỗ.
Và anh ta thậm chí là trở thành kẻ thảm bại.
Là chuyện không tránh khỏi.
Và đương nhiên họ phải làm cái bộ phim mà.
Mà khán giả thích.
Và cái chuyện mà anh em.
Người ta làm những cái bộ phim.
Mà khán giả thích.
Đấy là chuyện bình thường.
Nó giống như bạn kinh doanh.
Bạn phải chọn những cái gì mà người ta thích.
Cái mà nhẽ ra nhà nước lên ủng hộ.
Đó là những.
Ví dụ chúng tôi nói.
Một năm chúng ta dành cho 5 cái bộ phim.
Mà nó có cái chủ đề.
Đặc biệt về Việt Nam.
Nó giống như anh Việt Văn nói.
Tức là điện ảnh nó không chỉ có mang một cái trọng trách du lịch.
Nó còn mang trọng trách phản ánh hiện thực.
Nó mang trọng trách quảng bá hình ảnh quốc gia.
Mình sẽ tạo cái nền móng cho một nền điện ảnh.
Thì việc này thuộc về nhà nước.
Nhà nước phải ủng hộ.
Ví dụ tôi nói một năm chúng ta làm 5 phim.
Chúng ta đầu tư khoảng 50 tỷ thôi.
Thậm chí đến 100 tỷ.
So với cái ngành nghề khác.
Tôi nghĩ rằng là nó quá bé.
Thì chúng ta có 5 phim.
Vậy thì trong 5 năm chúng ta có đến 25 phim.
Và 25 phim tôi như.
Có một lần tôi nói rằng là gì?
Nếu chúng ta đi dự thi ở các liên hoan phim.
Chúng ta tham dự các sự kiện.
Thì nó có cái cơ hội quảng bá cho điện ảnh.
Quảng bá hình ảnh Việt Nam.
Và trong 5 năm thì chắc gì.
Chúng ta đã lỗ.
Vì những cái bộ phim đấy chúng ta có thể bán được.
Ngoài cái việc là gì?
Nó giúp cho chúng ta quảng bá sản phẩm này.
Con người, hình ảnh, thậm chí là du lịch.
Đấy thì cái này đối với tôi ấy.
Thì cái trách nhiệm thuộc về nhà nước.
Chứ không thuộc về một ai cụ thể cả.
Và nhà nước phải có một cái quỹ đầu tư.
Phải có một cái nhìn nhận về chiến lược.
Đầu tư.
Thì tôi cho rằng như thế chúng ta mới thay đổi được.
Còn không ấy thì 5 năm, 10 năm nữa anh em mình lại nói lại câu chuyện này. Sau 5 ngày sống trong không khí điện ảnh, tối ngày 31 tháng 10 năm 2018, lễ bế mạc và trao giải Liên hoan phim quốc tế Hà Nội lần thứ 5 đã trang trọng diễn ra tại Cung văn hóa Hữu nghị Hà Nội. Kết quả, bộ phim Buồng Tối của điện ảnh.
anh em mình lại nói lại câu chuyện này

Diễn Charlie Nguyễn. Ở đây nó có một câu chuyện nữa mà tôi nghĩ rằng chúng ta có lẽ cũng cần phải đưa ra.